Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa xử phạt hành chính một trường hợp công dân cố tình trốn cách ly khi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, qua kiểm tra, chính quyền địa phương đã phát hiện một trường hợp đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng bằng tàu hỏa.
Đã có hành vi né cách ly bằng cách xuống tàu tại ga Quảng Ngãi và nhờ người nhà đưa về Đà Nẵng bằng đường bộ.
Trong khi đó, Đà Nẵng quy định từ ngày 5 tháng 4, tất cả công dân đến thành phố này xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đều phải được cách ly theo dõi.
Chính quyền địa phương đã quyết định xử phạt hành chính 3,5 triệu đồng đối với trường hợp này và yêu cầu cách ly tại nhà.